Tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam và Tổng cục Hải quan của Trung Quốc.
Đã ký kết trực tuyến nghị định thư về xuất khẩu thạch đen từ Việt Nam sang Trung Quốc.
Hiện thạch đen là một loại nông sản có tiềm năng và thế mạnh để phát triển.
Đặc biệt tại các địa phương sát với Trung Quốc như tỉnh Lạng Sơn, Cao Bằng.
Với năng suất trung bình khoảng 5,2 tấn một hectare, thu về khoảng 80 triệu đồng.
Việc ký kết giữa Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam với Tổng cục Hải quan Trung Quốc.
Nghị định thư về xuất khẩu thạch đen sẽ mở ra cơ hội xuất khẩu nhiều sản phẩm nông sản mới.
Cùng với đó, phía Tổng cục Hải quan Trung Quốc cũng quan tâm đến sản phẩm tổ yến của Việt Nam.
Và thảo luận các biện pháp đánh giá thẩm định trực tuyến qua video đối với sản phẩm này.
Cũng sẽ tạo điều kiện để thúc đẩy hoạt động xuất nhập khẩu giữa hai nước.
Trong bối cảnh tình hình dịch COVID-19 vẫn còn diễn biến phức tạp.